Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức buổi giám sát việc thực hiện gói hỗ trợ an sinh xã hội cho người dân khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 tại xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn.
Tại buổi giám sát, bà Chu Thị Hồng Nhung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Thới Tam Thôn cho biết địa phương có gần 90.000 nhân khẩu với 13 ấp và 182 tổ nhân dân.
Báo cáo về tiến độ thực hiện các gói hỗ trợ trên địa bàn.
Bà Nhung cho biết về chi trả hỗ trợ cho lao động tự do theo nghị quyết.
2021 của Hội đồng Nhân dân tp hcm.
Địa phương đã chi khoảng 7.799 trên 8.196 người.
Hiện nay, xã đang chi hỗ trợ cho 266 người, đồng thời sẽ không chi cho 131 trường hợp trả lại ngân sách do trùng lặp hay người lao động đã về quê, F0 cách ly, không liên lạc được.
Ngoài ra, địa phương cũng đã chi hỗ trợ cho 6.116 người cho lao động có hoàn cảnh khó khăn, 404 hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Với việc thực hiện gói hỗ trợ đợt 3 theo nghị quyết 97/2021 của Hội đồng Nhân dân tp hcm.
Ủy ban nhân dân xã Thới Tam Thôn đã triển khai lập các tổ công tác xét duyệt chi trả.
Danh sách cũng được gửi về phần mềm quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công viên phần mềm Quang Trung phát triển để lọc các trường hợp có hưởng lương, đóng bảo hiểm xã hội.
Dự kiến danh sách hỗ trợ có khoảng 89.706 người.
Tính đến ngày 14 tháng 10, xã đã chi hỗ trợ đợt 3 lần 1 là 13.359 người, lần 2 là 23.378 người.
Tổng chi đợt 3 đến nay là 36.737 trên 89.706, đạt tỷ lệ khoảng 40%, mức 1 triệu đồng một người.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Thới Tam Thôn cũng đánh giá mặt thuận lợi lẫn khó khăn của việc triển khai các gói hỗ trợ.
Trong đó nhận định rằng khối lượng công việc cần thực hiện rất nhiều.
Chính vì vậy, tại một số thời điểm, lực lượng cán bộ công chức và công an, quân sự bị quá tải.
Cạnh đó, phần lớn tổ trưởng, tổ phó của các tổ nhân dân là người lớn tuổi.
Họ phải làm việc trong thời gian dịch bệnh nguy hiểm, trong khi khối lượng công việc nhiều.
Cộng với áp lực từ người dân đòi quyền lợi, trong đó có nhiều người không thuộc diện được hỗ trợ.
Theo quy định đã có lời nói khiếm nhã, thường xuyên gây áp lực, ảnh hưởng tâm lý làm việc của các tổ trưởng tổ phó.
Theo Ủy ban Nhân dân xã Thới Tam Thôn.
Tổ trưởng, tổ phó xin nghỉ việc và một số bị f.
Điều này đã ảnh hưởng không nhỏ đến tiến độ chi trả.
Chưa kể địa bàn xã đông dân nhưng rất nhiều người dân sinh sống thực tế trên địa bàn.
Không đăng ký tạm trú, lưu trú dẫn đến nhiều trở ngại để xác định khi làm các thủ tục về các chính sách hỗ trợ.
Qua buổi giám sát tại xã Thới Tam Thôn, bà Dương Thị Huyền Trâm.
Trưởng ban phong trào Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp hcm cho biết.
Địa phương với số lượng dân cư đông.
Trong đó thì đa phần là người nhập cư lao động.
Trong tình hình dịch giã kéo dài, số người cần hỗ trợ lớn.
Chính vì vậy, công tác hỗ trợ người dân theo chính sách có lúc chưa kịp thời.
Còn để sót các đối tượng trong hai đợt hỗ trợ.
Bà Trâm lưu ý địa phương cần gấp rút huy động nhân lực để triển khai gói hỗ trợ đợt ba.
Đáng kể như lực lượng tình nguyện viên là giáo viên.
Thanh niên địa phương tham gia tổ giả soát, lập và công khai danh sách hỗ trợ để người dân nắm bắt.
Tổ chức lễ cầu siêu cho đồng bào, cán bộ, chiến sĩ đã mất trong đại dịch lịch sử vừa qua.
Là nội dung được Hội nghị Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh thống nhất trong cuộc họp chiều 14 tháng 10.
Trong bài phát biểu hơn 1 giờ khi kết luận hội nghị lần thứ 9 của Ban Chấp hành Đảng bộ Tp Hcm khóa 11.
Mở rộng chiều ngày 14 tháng 10, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đã chia sẻ nhiều định hướng.
Chủ trương của thành phố thời gian tới về phòng chống dịch cũng như phục hồi kinh tế.
Một trong những nội dung được hội nghị thống nhất là tổ chức lễ cầu siêu cho những người qua đời trong đại dịch COVID-19.
Trước đó, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh nên có hình thức tưởng niệm phù hợp với người mất vì dịch COVID-19.
Bí thư Nguyễn Văn Nên nhắc lại, kinh tế tp hcm bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch covid mười chín.
Nhiều chỉ tiêu không đạt kế hoạch đề ra, trong đó có chỉ tiêu tăng trưởng kinh tế.
Ngoài nguyên nhân khách quan là tác động của đại dịch covid mười chín.
Ông Nên cho rằng còn những nguyên nhân chủ quan, bí thư đề nghị phải nhìn kỹ lại, đánh giá yếu tố chủ quan.
Không phải cái gì cũng đổ cho dịch COVID-19, như vậy là oan cho dịch, bí thư nói.
Nhìn thẳng vấn đề, Bí thư nhận định có lúc, có nơi công việc chậm trễ theo kế hoạch, bị động.
Nhiều lúng túng, thiếu thống nhất trong lãnh đạo, chỉ đạo và tính toán xử lý tình huống cụ thể.
Dịch bệnh lâu quá làm chúng ta bị động và không thực hiện được như kế hoạch ban đầu đặt ra.
Ta còn hạn chế trong dự báo, phân tích tình hình.
Đánh giá, xây dựng, triển khai kịch bản trong phòng chống dịch và duy trì phát triển kinh tế xã hội ngắn và dài hạn, ông nói.
Qua thử thách COVID-19, toàn hệ thống chính trị bộc lộ hạn chế, bất cập, thậm chí yếu kém.
Do đó, Bí thư Nguyễn Văn Nên đề nghị nghiêm túc đánh giá, tìm giải pháp.
Về nhiệm vụ cấp bách thời gian tới, ông đề nghị việc đầu tiên là thực hiện linh hoạt, hiệu quả.
Mục tiêu vừa chống dịch vừa phục hồi phát triển kinh tế.
Công tác phòng chống dịch là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu, tuyệt đối không chủ quan lơ là.
Từng bước mở cửa phục hồi phát triển kinh tế xã hội, vững chắc an toàn đến đâu mở cửa đến đó.
Không nôn nóng nhưng cũng không để lỡ cơ hội, ông nói.
Người đứng đầu Đảng bộ Tp hcm đề nghị nếu như giai đoạn chống dịch đã chiến đấu 200.
Thì giai đoạn phục hồi kinh tế cũng phải tăng tốc, phấn đấu trở lại như bình thường, không chậm trễ.
Hội nghị thống nhất ngành y tế cần chuẩn bị nhân sự.
Điều kiện để thay thế lực lượng tăng cường khi họ rút lui.
Lần trước chúng ta bị động vì thiếu chiến lược, có lúc thiếu kịch bản.
Giờ chắc chắn không thể chấp nhận chuyện đó, phải chuẩn bị ngay kế hoạch để đưa ra kịch bản.
Và diễn tập khi có tình huống xảy ra thì làm gì, vận hành cơ chế, vai trò trách nhiệm từng bộ phận, ông nói.
Bí thư Nên nhấn mạnh, kế hoạch phục hồi kinh tế phải gắn chặt với y tế.
Tính toán kỹ lưỡng, an toàn là trên hết, khu vực có nguy cơ trở thành ổ dịch lớn.
Thì cơ sở cần có phương án dập tắt ngay, không để lây lan khiến hệ thống y tế quá tải.
Thuốc, vaccine, kit test nhanh phải sẵn sàng khi cần thiết và có kế hoạch thực hiện thường xuyên.
Về các chiến lược xã hội trọng yếu, Bí thư cho biết hội nghị đã thống nhất với đề xuất tổ chức lễ cầu siêu cho đồng bào.
Cán bộ chiến sĩ đã mất trong đại dịch và đề nghị nghiên cứu thực hiện.
Thứ hai, thành phố cần tập trung triển khai kế hoạch chăm lo trẻ mồ côi, người già neo đơn.
Thứ ba, thành phố cần có kế hoạch tri ân cán bộ chiến sĩ, lực lượng tuyến đầu, lực lượng vũ trang, cán bộ y tế cơ sở, tình nguyện viên đã nỗ lực dũng cảm hy sinh.
Các nhà thiện nguyện, nhà hảo tâm đã âm thầm lặng lẽ vượt khó khăn.
Chung tay cùng thành phố sẽ nghiên cứu phát động đợt cao điểm Thành phố Hồ Chí Minh tri ân từ nay đến Tết Nguyên đán.
Thời điểm tới, thành phố tiếp tục phát huy hiệu quả hoạt động của Trung tâm Bảo trợ xã hội, Trung tâm An sinh, tập trung rà soát không để sót trường hợp khó khăn, kiên quyết xử lý nghiêm sai phạm thiếu tinh thần trách nhiệm để nhân dân khó khăn cùng cực.
Nhìn lại các đợt hỗ trợ gói an sinh vừa qua, Bí thư Nguyễn Văn Nên nhận định chỉ có đợt đầu là tương đối ổn, các đợt sau thường xuyên phát sinh nhiều vấn đề, từ quyết định ở trên cho đến danh sách xét duyệt ở dưới, có lúc số lượng tăng bất ngờ.
Chúng ta xét trường hợp người thực sự khó khăn, không thể vươn lên được, không có người giúp đỡ thì nhanh chóng hỗ trợ. Hệ thống chính trị cơ sở sát dân mới hiểu ai thực sự khó khăn để lên danh sách, xét duyệt cho hưởng gói hỗ trợ.
Đừng để người ta hiểu lầm rằng đó là tiêu chuẩn cho mỗi người khi thực hiện giãn cách, ông khuyến cáo.
Người đứng đầu Đảng bộ Tp hcm đề nghị các địa phương tiếp tục vận động để người dân yên tâm ở lại thành phố, tổ chức cho dân về quê chu đáo.
Ông nhìn nhận đây là vấn đề căng thẳng suốt.
Thời gian qua và lực lượng chức năng công an rất khó khăn trong thuyết phục người dân.
Bí thư nhắc nhở các cấp chính quyền cần đối xử với bà con như người thân để có giải pháp.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng là vô cùng cần thiết.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại